Paracetamol là thuốc diện không phải theo kê đơn, có nghĩa là người dân có thể tự mua ở các hiệu thuốc về.
Để tự chữa các biểu hiện đau, sốt theo các nguyên nhân thông thường hoặc xử trí ban đầu trước khi tới bệnh viện.
Trên thị trường mỗi nước có thể có tới hàng trăm biệt dược có tên gọi khác nhau.
Chứa thành phần chính là paracetamol, trong đó dạng viên có hàm lượng paracetamol mỗi viên phổ biến là khoảng 500 mg.
Nếu dùng cùng lúc hoặc liên tiếp nhiều sản phẩm có chứa cùng hoạt chất paracetamol.
Có thể dẫn tới tổng liều vượt quá quy định, dẫn tới quá liều và ngộ độc.
Các biểu hiện ngộ độc ban đầu thường kín đáo, thậm chí không biểu hiện gì.
Hoặc có thể dẫn nhầm lẫn với các biểu tượng gây sốt, đau.
Tuy nhiên sau khi xét nghiệm sẽ thấy men gan tăng, bắt đầu từ ngày thứ hai, thứ ba trở đi.
Với tình trạng vàng da, chán ăn, thậm chí viêm gan nặng, co mạch, tăng huyết áp, đau tim, gây ảo giác.
Người bệnh dễ bị suy gan, hôn mê gan khi có tỷ lệ tử vong tới 50% hoặc hơn.
Như vậy, theo khuyến cáo, người Việt Nam với thể trạng bình thường không nên dùng quá 2 đến 3 viên paracetamol có hàm lượng 500 mg một ngày.